Video có nội dung xấu, độc. Điều đó đòi hỏi bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chức năng, cần có sự hợp tác của người sử dụng Internet để từng bước xây dựng không gian mạng văn minh, lành mạnh.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Không thể coi lợi nhuận cao hơn pháp luật và văn hóa của tác giả Phan Kỷ. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo số liệu công bố tại hội nghị tổng kết công tác năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngày 22 tháng 12 vừa qua, trong năm 2017, YouTube đã phải gỡ bỏ hơn 4.500 video clip có nội dung xấu độc, bôi xấu lãnh đạo, tuyên truyền chống phá Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tuy nhiên, hiện trên YouTube vẫn xuất hiện nhiều tin giả, video có nội dung bạo lực và ấu dâm, kèm nội dung quảng cáo của một số thương hiệu lớn.
Để tự bảo vệ, thời gian qua một số tập đoàn của Việt Nam như Vinamilk.
Sun Group, Vinasoy, Vietjet đã tuyên bố xem xét chấm dứt quảng cáo trên nền tảng YouTube cho đến khi công ty này giải quyết được tận gốc vấn đề.
Trên thế giới, làn sóng phản đối YouTube cũng lan rộng ở nhiều nước, nhất là tại Mỹ, Australia và Anh.
Gần đây, quyết định ngừng hợp tác của bốn tên tuổi lớn là Ngân hàng Đức, Adidas, Cadbury, Hewlett Packard sau khi YouTube gắn vào quảng cáo của họ.
Video có nội dung không phù hợp, có thể xem như giọt nước làm tràn ly của một cuộc khủng hoảng truyền thông kéo dài.
Trước những sự cố nghiêm trọng ước tính thiệt hại có thể lên đến hàng tỷ đô la Mỹ, lãnh đạo của YouTube đã phải trực tiếp gửi lời xin lỗi tới người dùng trên toàn thế giới.
Cũng như cam kết khắc phục tình trạng hiện nay bằng những chính sách và thuật toán quản lý mới.
Qua quá trình khắc phục sự cố quảng cáo gắn các video độc hại.
Nhà điều hành YouTube đã chỉ ra nguyên nhân chính khiến cho hiện tượng video bẩn lan tràn trên mạng xã hội của họ.
Là do chính sách liên kết quảng cáo giữa những tập đoàn thương mại, YouTube và các nhà sản xuất video tư nhân, Freelance YouTube Producer.
Với tư cách một mạng xã hội, YouTube đóng vai trò trung gian trong việc tìm nhà tài trợ, phân phối quảng cáo.
Chia lợi nhuận cho các nhà sản xuất video khi họ đăng ký làm đối tác quảng cáo cho các doanh nghiệp.
YouTube Partner và lợi nhuận tỷ lệ thuận với danh tiếng của nhà sản xuất.
Dù chưa có thống kê chính thức, nhưng theo số liệu của kênh phân tích Social Blade, thì lợi nhuận từ quảng cáo của các nhà sản xuất video hàng đầu Việt Nam.
Như kênh âm nhạc Pops Music, nhóm hài Pháp TV, NTN có thể lên tới 18 đến 37 nghìn đô la Mỹ một tháng.
Trong khi đó, ước tính của tạp chí Forbes.
Cho biết thu nhập của 10 nhân vật nổi tiếng nhất trên YouTube đạt tới 127 triệu đô la Mỹ trong năm 2000.
Tăng 80% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Mục tiêu lợi nhuận từ quảng cáo đã khiến nhiều tài khoản cá nhân bất chấp mọi thủ đoạn để video của họ có lượng người xem lớn.
Vì vậy, thời gian qua, YouTube đã có động thái thắt chặt chính sách quảng cáo với những kênh video có nội dung vi phạm.
Như Gear One, MTN, YouTube cho rằng đánh vào kinh tế là giải pháp hiệu quả để ngăn chặn sự lây lan video xấu.
Nguyên nhân thứ hai được YouTube chỉ ra là sự thiếu hụt về nhân sự quản lý nội dung video.
Để giải quyết, giám đốc điều hành YouTube Wojcicki cho biết, năm 2018 sẽ tăng số lượng kiểm dịch viên nội dung lên con số 10.000 người.
Song song với động thái này.
Họ công bố thuật toán nâng cao khả năng nhận diện, loại bỏ các video có nội dung không phù hợp với trẻ em.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến cho rằng nguyên nhân giải pháp mà YouTube đề xuất chỉ nhằm xoa dịu các đối tác của mình hơn là giải quyết tận gốc vấn đề.
Bởi hàng loạt các thống kê ấn tượng của YouTube qua các chiến dịch làm sạch, trên thực tế chỉ là muối bỏ bể.
Sau mỗi chiến dịch, Google, công ty mua lại YouTube vào năm 2000.
google công ty mua lại youtube vào năm hai nghìn sáu càn quét nội dung tiêu cực trên youtube
Số lượng tài khoản và video xấu lại tăng nhanh trở lại như nấm mọc sau mưa.
Từ nhiều năm nay, YouTube dường như luôn giơ cao đánh khẽ với các tài khoản và video vi phạm chính sách quản lý của họ, nhất là với những tài khoản nổi tiếng.
Trong số hơn 2 triệu video bị YouTube sờ gáy trong tháng 11.

Video bị xóa hoàn toàn khỏi mạng xã hội này.
Số video bẩn còn lại vẫn ngang nhiên hiện diện trên YouTube sau khi đã bị tắt quảng cáo, khóa bình luận và giới hạn độ tuổi.
Tại Việt Nam, trước khi bị YouTube cắt tiền hoa hồng trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm hai nghìn.
NTN được biết đến với nhiều video câu view, lượt xem, nhảm nhí như ăn ngũ cốc pha cám lợn, thử nhảy dù.
Bằng ô từ độ cao 10 mét, kéo co cướp tiền trên xà phòng.
Đáng chú ý, tháng 11 năm 2016, nhân vật này còn bị lực lượng chức năng mời đến làm việc vì có nhiều hành vi gây rối trật tự công cộng trong lúc thực hiện video clip đóng giả khủng bố IS.
Thế nhưng, NTN lại liên tục được YouTube cổ súy bằng việc tặng các danh hiệu nút play vàng, nút play bạc, kèm theo lợi nhuận quảng cáo lớn.
Tương tự, dù liên tục bị nhiều bậc phụ huynh học sinh chỉ trích vì dạy trò chơi nguy hiểm cho trẻ nhỏ.
Kênh YouTube của NTN vẫn tiếp tục hoạt động vì không hề vi phạm chính sách của YouTube.
Theo phân tích của một số chuyên gia, cam kết vừa qua của YouTube chỉ là một bước nhún mình tạm thời trong chiến dịch thâu tóm quyền lực truyền thông của họ.
Và mục đích chính của YouTube trong các động thái này chỉ nhằm siết chặt chính sách phân chia lợi nhuận đối với các tài khoản nổi tiếng trên mạng xã hội.
Trước đây, nhiều nhà sản xuất video nổi tiếng từng nhiều lần tố cáo YouTube đã thay đổi bộ đếm dung lượng người xem.
Xóa nhầm clip hay tự ý chiết khấu tiền quảng cáo theo hướng bất lợi cho người dùng.
Thời gian qua, một số nhà sản xuất video tại Việt Nam thừa nhận họ không hề bị cắt xóa quảng cáo khi kênh bị liệt vào danh sách hạn chế.
Tuy nhiên, lợi nhuận quảng cáo thu về từ YouTube bị cắt giảm mạnh, khiến họ buộc phải lập kênh mới.
Có một thực tế là video vô bổ, thậm chí chứa hình ảnh nội dung độc hại, khiêu dâm, sai sự thật, đang là một nguồn sống của YouTube.
Khác với các tập đoàn truyền thông và giải trí truyền thống, YouTube gần như không tổ chức sản xuất một chương trình truyền hình nào theo đúng nghĩa.
Ngay từ thời điểm ra đời, YouTube đã thu lợi nhuận và trở nên nổi tiếng.
Chủ yếu từ các video vi phạm bản quyền.
2006, sau khi được Google mua lại, thương hiệu này khuyến khích người dùng tự sản xuất video làm kênh trung gian cho các hãng thông tấn lớn thông qua chính sách YouTube Partner.
Đây là một mũi tên trúng nhiều đích.
Một mặt, YouTube được tiếng là duy trì và phát huy quyền tự do ngôn luận, tự do thông tin.
Mặt khác, trang mạng này không.
Đầu tư nhiều chất xám và tiền bạc vào các video trên mạng chia sẻ của họ.
Với tư cách trung gian, YouTube vừa tránh được các vụ kiện bản quyền, vừa có thể đổ vấy trách nhiệm về phía tài khoản đã đăng tải video.
Cuối cùng, quảng cáo trên nền tảng Internet đang trở thành xu thế tất yếu thay thế cho loại hình giới thiệu tiếp thị sản phẩm trên truyền hình, nhất là trong bối cảnh lượng khán giả màn ảnh nhỏ đang ngày một suy giảm.
Do đó, khó có thể tin rằng YouTube sẽ xóa bỏ các tên gọi xấu được cộng đồng mạng đặt cho lâu nay như kho phim người lớn, trung tâm tin vịt, cổ súy những tư tưởng cực đoan lệch lạc.
Thay vào đó, được sự tiếp tay của công cụ tìm kiếm Google, việc tìm kiếm những video có chủ đề xấu ngày càng trở nên dễ dàng hơn trên.

Từ đây giúp thu hút một bộ phận đáng kể người dùng hiếu kỳ, thị hiếu thấp kém.
Đồng thời, tạo điều kiện cho các nhóm tội phạm mạng, nhất là tội phạm tình dục, khủng bố, các thế lực chống phá chính quyền có cơ hội truyền bá quan điểm độc hại, sai sự thật một cách vô tội vạ.
Thậm chí nguy hiểm hơn, một số kẻ còn coi đây là không gian thuận lợi để dụ dỗ con mồi hoặc gây án.
Những điều nêu trên cũng giải thích lý do YouTube xây dựng mạng lưới dịch vụ và đặt máy chủ khắp toàn cầu.
Nhưng chỉ có trụ sở tại 14 thành phố lớn trên toàn thế giới.
Không riêng YouTube, các mạng xã hội xuyên biên giới khác như Twitter, Facebook cũng liên tục mắc sai phạm.
Từ lâu tại nhiều quốc gia, giải pháp xây dựng mạng xã hội nội địa đã được tính đến và Trung Quốc, Nhật Bản là hai nước thật sự thành công với giải pháp này.
Ở Việt Nam, một số nền tảng mạng xã hội như Zing và Zalo cũng phần nào khẳng định được vị thế của mình.
Thống kê gần nhất của Zalo cho biết, mạng xã hội này đã đạt 70 triệu tài khoản trong năm 2015.
Nhưng cũng cần lưu ý, Zalo vẫn chưa giải quyết triệt để nhiều hiện tượng xấu xảy ra trong thời gian gần đây, như lừa đảo, mua bán dâm trực tuyến, quấy rối tình dục.
Ngày 4 tháng 12 năm 2017, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đặt vấn đề xây dựng bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Đây là một trong nhiều giải pháp tích cực để xây dựng một không gian mạng trong sạch lành mạnh tại Việt Nam.
Bởi cùng với thái độ hợp tác của nơi cung cấp mạng xã hội và ý thức của người sử dụng, cần nhấn mạnh nỗ lực của cơ quan chức năng như một số nước đã thực hiện.
Thí dụ, tháng 6 năm 2017, Quốc hội Đức thông qua một đạo luật mà theo đó Facebook, Twitter và các mạng xã hội khác có thể bị phạt một khoản tiền đến 50 triệu euro.
Nếu không sớm xóa bỏ các thông điệp mang tính thù hận.
Hoặc trong năm 2017, tại một số thời điểm, chính phủ Anh đã cấm toàn bộ quảng cáo trên YouTube, triệu tập và yêu cầu lãnh đạo của công ty này giải trình về các nội dung sai phạm như kích động các tôn giáo cực đoan, cổ súy hành vi bạo lực, cưỡng hiếp.
Động thái cứng rắn của nhiều quốc gia cho thấy nếu YouTube, Facebook hoặc mạng xã hội nào đặt lợi nhuận cao hơn luật pháp, cao hơn văn hóa mà.

Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Không thể coi lợi nhuận cao hơn pháp luật và văn hóa của tác giả Phan Kỷ, bài đăng trong mục bình luận phê phán của báo Nhân dân.
Chương trình xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.